Cục Hải quan Hải Phòng đã quyết định tạm đình chỉ công tác của ba cán bộ công chức hải quan.
Tại Chi cục Hải quan Đình Vũ để kiểm tra, làm rõ trách nhiệm của công chức trong thực hiện nhiệm vụ được giao.
Theo đó, tạm đình chỉ các công chức Vũ Đức Tuấn, Đào Đức Anh, Bùi Tiến Cường đều thuộc Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Đình Vũ.
Thời hạn tạm đình chỉ là 15 ngày kể từ ngày 9 tháng 4. Việc tạm đình chỉ có thể kéo dài thêm thời gian trong trường hợp cần thiết.
Trong thời gian đình chỉ, các công chức này được hưởng 50% mức lương theo ngạch bậc và phụ cấp.
Trước đó, sáng ngày 9 tháng 4, Cục Hải quan Hải Phòng tiếp nhận phản ánh trên báo chí về tình trạng nộp phí bôi trơn.
Khi làm thủ tục xuất nhập khẩu hàng hóa tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Đình Vũ, Hải Phòng.
Cục Hải quan Hải Phòng đã cử lãnh đạo cục và phòng thanh tra kiểm tra, trực tiếp kiểm tra xác minh.
Đồng thời quyết định tạm đình chỉ công tác các công chức trên để giải trình, xem xét xử lý.